Trong những ngày qua chịu ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4 và áp thấp nhiệt đới.
Nhiều địa phương của tỉnh Lâm Đồng liên tục mưa lớn, kèm theo gió giật mạnh.
Khiến cho hàng trăm hecta cây trồng bị ngập nước, hàng loạt cây bị gãy đổ.
Và hàng chục hộ nơi đây đã phải tránh trú đến nơi an toàn.
Tại thành phố Đà Lạt, gió lốc mạnh đã làm gãy đổ 10 cây xanh.
Trong đó có nhiều cây thông bật gốc làm hư hại các hệ thống đường dây điện thoại.
Lưới điện thắp sáng ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và du khách.
Trước tình hình mưa bão, thành phố Đà Lạt đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Ra soát các cây cổ thụ có nguy cơ ngã đổ để tiến hành chặt hạ, tỉa cành, bảo đảm an toàn.
Tại huyện Đạ Tê, mưa kèm theo gió lốc đã làm 23 căn nhà bị ngập và tốc mái.
Hơn 150 hectare cây trồng bị ngập sâu trong nước.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn huyện Đạ Tê đã tập trung lực lượng.
Khắc phục hậu quả và hỗ trợ di rời các hộ dân bị ngập lụt đến nơi an toàn.